Gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ, đối tượng Huỳnh Tý đã bị công an thành phố Huế bắt tạm giam.
Sau khi sử dụng rượu bia, đối tượng Huỳnh Tý đã chặn xe người đi đường và gây mất an ninh trật tự.
Tổ công tác của công an phường Hương Vinh nhắc nhở, yêu cầu đối tượng không làm mất an ninh trật tự nơi công cộng.
Thì đối tượng có lời lẽ xúc phạm gây thương tích cho cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác.
Tý là đối tượng đang chấp hành án phạt tù nhưng cho hưởng án treo về tội cố ý gây thương tích.
Sau một thời gian củng cố hồ sơ, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Huỳnh Tý để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ninh đã chỉ đạo Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh.
Các tổ chức đảng có liên quan thực hiện quy trình xem xét thi hành kỷ luật đối với đảng viên vi phạm pháp luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ba đảng viên do vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các đảng viên bị kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng gồm Phạm Ngọc Dũng.
Chuyên viên Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, nguyên chuyên viên Phòng Kế hoạch Tài chính Sở Y tế.
Nguyễn Quý Thịnh, chuyên viên phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế, nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp.
Ban Quản lý các dự án công trình y tế, Sở Y tế và Hoàng Đình Sơn.
Bí thư tri bộ, trưởng phòng quản lý dự án công nghệ thông tin, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh.
Nguyên Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án các công trình y tế, Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh. Kính thưa quý vị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam hai đối tượng Phạm Hồng Quy sinh năm 1990 và Ngô Hoàng Thọ sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng ngụ tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Thực hiện kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Lấp Vò và các địa bàn giáp ranh.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế và ma túy công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Đang tổ chức mật phục.
Đến khoảng 10 h 30 phút ngày 4 tháng 8, qua nguồn tin báo của nhân dân.
Phát hiện hai đối tượng Quy và Thọ trộm tài sản trên xe tải dọc tuyến quốc lộ N2B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò.
Nhận được tin báo, Thiếu tá Hồ Tấn Dương, Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế và ma túy, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Cùng đồng chí thượng úy Nguyễn Thanh Danh nhanh chóng tổ chức truy bắt đối tượng.
Đồng thời thông tin nhanh cho công an các địa bàn giáp ranh hỗ trợ truy bắt.
Trong quá trình truy đuổi do hai đối tượng hung hãn chống trả quyết liệt dẫn đến tai nạn làm ngã hai xe của đối tượng.
Và xe của đồng chí Danh, đồng chí Dương gây thương tích. Cả hai đối tượng và hai đồng chí công an đều bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu.
Thiếu tá Hồ Tấn Dương đã hy sinh khi đang trên đường đưa đi cấp cứu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam 4 đối tượng về hành vi giết người.
Gồm Nguyễn Công Bình sinh năm 1983, Phan Minh Tân sinh năm 2001, cùng cư ngụ tại ấp Ngương, xã Đông Hòa, huyện Châu Thành.
Và Nguyễn Quốc Tiến, sinh năm 2000, cư ngụ tại ấp Đông B, xã Đông Hòa và Trần Tân Khanh, sinh năm 1989, cư ngụ tại ấp Trang, xã Đông Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Theo hồ sơ, đêm ngày 1 tháng 8, do nghi ngờ Bình có quan hệ bất chính với vợ mình, sau khi uống rượu, anh Đỗ Tấn Cường sinh năm 1900.
Cư ngụ ấp Thới, xã Đông Hòa, cầm dao tự chế đến cửa hàng điện thoại di động của Bình tại ấp Bình Phú, xã Bình Trưng, huyện Châu Thành để nói chuyện.
Tại đây giữa anh Cường và nhóm của Nguyễn Công Bình xảy ra xô xát. Phan Minh Tân dùng dao đâm nhiều nhát vào người anh Cường.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, anh Cường đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Sau khi gây án, các đối tượng đã rời khỏi hiện trường. Đến chiều ngày 2 tháng 8, hai đối tượng Phan Minh Tân và Nguyễn Quốc Tiến đến cơ quan công an đầu thú.
Qua điều tra, lực lượng công an tiến hành mời làm việc đối tượng Nguyễn Công Bình và Trần Tân Khanh.
Bước đầu điều tra, Bình khai nhận giữa Bình và vợ anh Cường có quan hệ yêu đương lén lút từ cuối năm 2020 đến nay.
Đêm ngày 1 tháng 8, Bình và vợ anh Cường hẹn nhau đi ăn tối. Khi về nhà, giữa anh Cường và vợ xảy ra cự cãi. Anh Cường dọa sẽ giết chết cả hai rồi lấy xe máy chạy đi.
Khi anh Cường ra khỏi nhà, vợ anh Cường điện thoại thông báo cho Nguyễn Công Bình và Bình đã gọi điện cho Tân, Tiến và Khanh đến, để rồi xảy ra án mạng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý.
Ngày 16 tháng 8, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an Bù Gia Mập đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi, phục vụ công tác điều tra, làm rõ cái chết của hai nam thanh niên tử vong sau khi xuống giếng sâu gần 30 mét để sửa máy bơm.
Nạn nhân là Điểu Cường.
32 tuổi và Điểu Trung 30 tuổi, cùng ngụ thôn Bình Hà, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Trước đó chiều ngày 15 tháng 8, phát hiện máy bơm nước dưới giếng nhà mình bị hư, anh Điểu Cường liền trèo xuống giếng sâu gần 30 m, rộng gần 1 m để lấy máy bơm lên sửa.
Tuy nhiên gần một tiếng sau không thấy anh Cường lên, gọi cũng không trả lời. Hàng xóm của anh Cường là anh Điểu Trung trèo xuống giếng để tìm anh Cường. Nhưng cả Cường và Trung không may đều bị liệm dưới giếng, tử vong sau đó.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động hai xe chuyên dụng cùng 15 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với công an địa phương triển khai các phương án cứu hộ. Sau hơn một giờ, lực lượng chức năng đã trục vớt và đưa thi thể hai nạn nhân lên thành công. Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Vừa qua, Công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng Lê Văn Nguyên, trú tại thôn Dưỡng Thượng, xã Ninh Vân vì có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022, Lê Văn Nguyên đã cho hai người vay.
Tổng số tiền là 122 triệu đồng với lãi suất 4 đồng một triệu một ngày, tương đương 144% một năm, thu lợi bất chính 74,3 triệu đồng.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Văn Nguyên, cơ quan công an thu giữ 6 hợp đồng vay tiền, một cuốn sổ ghi chép danh sách gồm 19 người vay tiền từ đầu năm 2021 đến nay.
Tổng số tiền đối tượng đã cho vay là 660 triệu đồng với lãi suất từ 3 đến 5 đồng một triệu một ngày, tương đương 108.

Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai đang xác minh làm rõ vụ san chiết ga trái phép quy mô lớn xảy ra tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa do đối tượng Nguyễn Quang Cường, ngụ tại phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa làm chủ.
Trước đó ngày 12 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện một xe ô tô tải chở hơn 250 chai ga từ gara Công Thanh, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa đi ra, không xuất trình được hóa đơn.
chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra bên trong gara Công Thanh, lực lượng chức năng phát hiện một cơ sở sa chiết ga trái phép.
Với một xe bồn chứa ga, nhiều vòi bơm gắn với bản cân nạp ga vào chai đang hoạt động.
Hơn 300 vỏ chai ga loại 12 kg, 45 kg mang nhiều nhãn hiệu khác nhau cùng hai xe ô tô tải được tập kết.
Chở sa chiết ga trở đi tiêu thụ.
Bước đầu chủ cơ sở thừa nhận đã thuê nhân viên san chiết rồi vận chuyển ga đi tiêu thụ, không có giấy phép hoạt động.
Liên quan đến sự việc phụ phí nắng nóng của Grab, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đã yêu cầu Grab.
Và các hãng xe công nghệ ra soát chính sách kinh doanh, đảm bảo tuân thủ quy định của pháp luật.
Trước đó, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đã tiến hành làm việc với các bên liên quan.
Tìm hiểu thu thập thông tin nhằm làm rõ sự việc.
Cụ thể, Grab đã thông báo áp dụng phụ phí nắng nóng với các dịch vụ vận chuyển hành khách.
Hàng hóa bằng xe mô tô hai bánh gồm GrabBike, GrabFood, GrabMart.
Và Grab Express tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một số khu vực khác tại Việt Nam.
Kể từ ngày sáu tháng 7 năm 2024.
Phụ phí nắng nóng được áp dụng với điều kiện nhiệt độ ngoài trời trong khung giờ nhất định đạt từ 35 độ C trở lên.
Grab khẳng định 100% nguồn thu sau thuế từ phụ phí nắng nóng được dành cho đối tác tài xế của Grab.
Tuy nhiên, do hạn về thiết lập hệ thống, đặc biệt là trong tự động tách bạch và phân chia doanh thu.
Nên Grab đã ngừng áp dụng phụ phí nắng nóng kể từ ngày 7 tháng 7 năm 2022.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, việc mua bán giao dịch qua mạng xã hội.
Ngày càng được nhiều người dân lựa chọn bởi sự tiện lợi, nhanh chóng.
Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng thường chỉnh sửa các bill hay còn gọi là các hóa đơn chuyển tiền.
Để gửi cho bị hại làm tin nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt đã xuất hiện nhiều ổ nhóm dùng ảo thuật cắt ghép nội dung video để lừa đảo.
Và nhiều người dân đã trở thành nạn nhân của các đối tượng này.
Để hiểu rõ hơn thủ đoạn lừa đảo này, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. Dễ dàng thấy những bài viết quảng cáo dịch vụ chỉnh sửa hình ảnh, cắt ghép hóa đơn thanh toán, chuyển khoản, số dư tài.
Khoản ngân hàng với giá chỉ từ 50.000 đồng một hóa đơn. Không chỉ xuyên tạc, cắt ghép, đưa thông tin sai sự thật, nhiều đối tượng còn sẵn sàng đầu tư sản xuất phóng sự, thuê người giả làm người dẫn chương trình.
Đài truyền hình để mạo danh nhằm trục lợi bất chính. Không ít người vì tin vào quảng cáo giả được dàn dựng mà đã mua phải những sản phẩm không rõ nguồn gốc, tác dụng để rồi tiền mất tật mang. Khi một lần tình cờ lướt Facebook thì có thấy quảng cáo một người tự xưng là bác sĩ, và vào trang Facebook người này thì thấy các bài viết rồi video có cả logo của truyền hình nữa, nên là cũng rất là tin tưởng sản phẩm của công ty, nghĩ rằng có logo như vậy thì rất là uy tín, thành ra là mua. Và mua thì cũng không có rẻ, 7 đến 8 triệu một liệu trình, mà thật sự là sau khi dùng, ông bà dùng xong thì cũng cảm thấy là không hề có một cái hiệu quả nào cả.
Có những cái hành vi điều chỉnh sử dụng logo, thậm chí là gian dối.
Thì có thể bị xử lý về hình sự.
Cái trách nhiệm hình sự được quy định cụ thể ở trong điều 197 của Bộ luật Hình sự.
Về cái tội quảng cáo gian dối.
Và cái hành vi này có.
Có thể bị xử phạt đến 5 năm tù.
Đối với việc chỉnh sửa hình ảnh hoặc là cắt ghép hình ảnh video, chỉnh sửa video.
Thì điều này nó sẽ làm ảnh hưởng trước hết là đến cái quyền lợi của những người tiếp nhận những cái thông tin đó.
Bản thân khi các đối tượng chỉnh sửa những clip hoặc là các hình ảnh là có cái mục đích.
Thông thường đó là những cái mục đích mang tính trục lợi.
Thì phải nhắm đến những nạn nhân cụ thể.
Và những nạn nhân này khi mà tiếp nhận những cái hình ảnh, những mục đích đó.
Và nhất là lại làm theo những cái quảng cáo.
Mà các đối tượng đã đưa ra thì dứt khoát là chí ít.
Họ cũng sẽ bị mua phải những cái hàng giả, hàng kém chất lượng, không đúng như quảng cáo.
Có thể thấy, việc tin vào những hóa đơn chuyển tiền.
Hay những sản phẩm được cắt ghép tinh vi, lồng tiếng sẽ gây ra nhiều hệ lụy.
Theo các chuyên gia, khi tham gia giao dịch.
Người dân cần cẩn trọng để tránh bị những đối tượng xấu lợi dụng, trục lợi.